Sau nhiều ngày xét xử, chiều nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án các bị cáo trong vụ án gây thất thoát 79 tỷ đồng tại công ty xổ số Đồng Nai.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Văn Minh, 63 tuổi, nguyên Tổng Giám đốc kiêm Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Xổ số Đồng Nai, 16 năm tù giam.
Nguyễn Thị Thùy Anh, 61 tuổi, nguyên kế toán trưởng công ty sổ số Đồng Nai, 14 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt các bị cáo còn lại hưởng án treo từ 2 năm đến 3 năm tù về tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.